Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục gương mẫu đi đầu trong triển khai cụ thể hóa các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Đảng, Quốc hội, Chính phủ, tích cực xây dựng thể chế, thực hiện có hiệu quả các chủ trương, giải pháp, đề án về công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng Công an Nhân dân, bảo đảm vững chắc an ninh trật tự, chủ động phát hiện, ngăn ngừa, xử lý từ sớm ngay tại cơ sở, không để phát sinh điểm nóng về an ninh trật tự. Tuyệt đối không để bị động bất ngờ về chiến lược.
Ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, yêu cầu lực lượng công an nhân dân tiếp tục gương mẫu đi đầu trong xây dựng chỉnh đốn Đảng, thúc đẩy tinh thần dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, dám đổi mới sáng tạo, dám đương đầu với khó khăn thử thách và quyết liệt trong hành động vì lợi ích chung, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh, bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở. Dự và phát biểu tại hội nghị tổng kết.
Công tác Đảng năm 2023, triển khai phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2024 trong Đảng bộ Công an Trung ương, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu các cấp ủy tiếp tục gương mẫu đi đầu trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, khóa 12 và kết luận số 21 của hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 về đẩy mạnh xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị. Kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý nghiêm cán bộ, đảng viên suy thoái về chính trị, đạo đức, lối sống, phòng chống tiêu cực.
ngay trong chính nội bộ Công an Nhân dân. Quyết liệt đẩy nhanh tiến độ, thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp được xác định trong nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, chương trình hành động số 05 của Chính phủ và các đề án thành phần đã được phê duyệt. Tích cực chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 8 và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng.
đại hội đảng bộ công an trung ương lần thứ tám và đại hội đảng bộ công an trung ương lần thứ mười bốn của đảng
đại hội đảng bộ công an trung ương lần thứ tám và đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ mười bốn của đảng
Cũng trong tuần qua, các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã dự hội nghị triển khai công tác năm 2024 tại các công an các đơn vị địa phương.
Trong đó, tại Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh việc phải tiếp tục nâng cao chất lượng công tác lãnh đạo, chỉ đạo về kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Theo hướng thường xuyên mở rộng, có trọng tâm trọng điểm, xây dựng Đảng bộ, cơ quan đoàn kết thống nhất.
Tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu cục phải đảm bảo cao nhất sự hài lòng của người dân trong triển khai thủ tục xuất nhập cảnh.
Cần bảo đảm tiến độ, chất lượng các dự án trọng điểm, nâng cao chất lượng 40 dịch vụ công trực tuyến, bảo đảm cao nhất sự hài lòng của người dân.
Tiếp tục đẩy mạnh phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, phát hiện xử lý vi phạm pháp luật về xuất nhập cảnh từ cơ sở.
Triển khai chương trình công tác năm 2024 của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đánh giá kỹ tình hình.
Thực hiện quyết liệt đồng bộ ba nhóm phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ và áp dụng các biện pháp tố tụng.
Đồng thời đẩy mạnh hiện đại hóa lực lượng để đấu tranh hiệu quả với tội phạm ma túy, không để tội phạm lộng hành, không đi sau tội phạm.
Phát biểu tại hội nghị triển khai công tác năm 2024 tại Công an tỉnh Phú Thọ.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Công an tỉnh cần tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống. Tổ chức đấu tranh chấn áp tội phạm theo tuyến, địa bàn, lĩnh vực trọng điểm.
Đặc biệt là tội phạm trên không gian mạng, chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Quản lý chặt chẽ công tác đầu tư xây dựng, đấu thầu mua sắm, quản lý chất lượng công trình xây dựng, cấp phát trang thiết bị phục vụ chiến đấu.
Đó là một trong những nhiệm vụ trọng tâm năm 2024 được Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh.
Tại hội nghị tổng kết công tác hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân năm 2000.
Ưu tiên nguồn lực đầu tư xây dựng hoàn chỉnh hiện đại các dự án trọng điểm, tăng cường đầu tư cho công an cấp cơ sở.
Dự và phát biểu tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Lực lượng cảnh sát cơ động phải chủ động nắm chắc tình hình, dự báo từ sớm, từ xa.
Tham mưu đề xuất các biện pháp, kế hoạch về công tác vũ trang bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, nâng cao chất lượng công tác, đảm bảo khả năng sẵn sàng chiến đấu trong mọi tình huống. Thưa quý vị và các bạn, đề án 06 là một trong những điểm sáng của chuyển đổi số ở nước ta trong 2 năm qua.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số tại hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Đánh giá tình hình 2 năm triển khai thực hiện đề án 06 về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Cùng nhìn lại những kết quả nổi bật của việc triển khai đề án 06.
Biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể trong tiểu mục đề án 06.
Vì lợi ích người dân, doanh nghiệp ngày hôm nay.
Xin mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, đề án 06 sau 2 năm triển khai đi sâu vào thực tiễn đã mang đến nhiều sự đổi thay.
Và nhận được sự ủng hộ trên cơ sở phục vụ doanh nghiệp, người dân theo hướng hiện đại, tiện ích hơn.
Một nửa chặng đường đã đi qua, đề án 06 đã đạt được những giá trị cơ bản.
Theo đó, hiện có trên 13,7 triệu người dân, chiếm 13% dân số Việt Nam được hưởng dịch vụ công trực tuyến.
Tiết kiệm chi phí đi lại 7.276 tỷ đồng với 21,7 triệu hồ sơ trực tuyến.
Gần 22 triệu lượt công dân được thụ hưởng đối với 38 trên 53 dịch vụ công trực tuyến từ đề án.
Điển hình như các dịch vụ công.
Thông báo lưu trú.
Tỷ lệ 98,87%, đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông đạt 94,43%, đổi cấp lại hộ chiếu phổ thông đạt tỷ lệ 90.
64,7 triệu người dân có thẻ căn cước công dân gắn chip, 70,2 triệu hồ sơ định danh điện tử.
Trung bình một ngày có 1,5 triệu tài khoản sử dụng tiện ích VNeID.
8 triệu công dân có chữ ký số, tiết kiệm chi phí cho công dân 50.000 đồng một giao dịch.
Triển khai chi trả.
Không dùng tiền mặt đối với các đối tượng an sinh xã hội đạt tỷ lệ trên 30.
Triển khai hai dịch vụ công liên thông khai sinh, dịch vụ công liên thông khai tử trên toàn quốc từ ngày 10 tháng 7 năm 2024.
Đã cắt giảm thời gian thực hiện thủ tục trung bình từ 20 ngày xuống chỉ còn 4 đến 5 ngày, tiết kiệm được trên 119 tỷ đồng.
Vâng ạ, đó là những tiện ích mà người dân đã được thụ hưởng. Vậy doanh nghiệp thì đã được gì?
Theo thống kê, hiện có 190.000 trên tổng số 860.000 doanh nghiệp sử dụng tài khoản trên cổng dịch vụ công quốc gia, chiếm tỷ lệ 22.
Gần 420.000 hồ sơ dịch vụ công trực tuyến được thực hiện, tiết kiệm 58 tỷ đồng cho doanh nghiệp.
Triệu dữ liệu tài khoản ngân hàng đã được làm sạch, xác thực 98 triệu thuê bao.
1,8 triệu dữ liệu mã số thuế được làm sạch trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Do vậy, các doanh nghiệp giảm rủi ro.
Thông tin sai lệch, giảm tỷ lệ đối tượng lợi dụng vi phạm pháp luật.
Gần 28.000 cơ sở lưu trú đã triển khai phần mềm thông báo lưu trú, ứng dụng dữ liệu dân cư.
Không phải đến cơ quan công an khai báo.
Trên 14.200 công dân sử dụng.
Việc triển khai đề án 06 cũng đã góp phần thúc đẩy việc xây dựng chính phủ số.
Theo đó, 100% dữ liệu của công dân được chính phủ quản lý lưu trữ.
Cập nhật thường xuyên từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cập số định danh cá nhân, thẻ căn cước công dân gắn chip trong độ tuổi cho công dân.
Từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, tài khoản định danh điện tử đã tích hợp.
Trên 2,2 triệu dữ liệu đăng ký phương tiện, trên 10,2 triệu giấy phép lái xe.
Gần 150.000 dữ liệu bảo hiểm xã hội và gần 16,8 triệu dữ liệu bảo hiểm y tế.
Trên tài khoản định danh điện tử, giúp người dân có thể sử dụng khi đầy đủ pháp lý.
Và không phải đem theo nhiều loại giấy tờ.
Thực hiện xác thực 1,3 tỷ yêu cầu tra cứu từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Giúp tiết kiệm trên 500 tỷ đồng cho các bộ, ngành, địa phương.
Triển khai 38 trên 53 dịch vụ công thiết yếu, tiết kiệm chi phí sao in.
Đi lại, kiểm tra, xác minh dữ liệu.
Số tiền tiết kiệm cho ngân sách nhà nước là 2.505 tỷ đồng một năm.
Khám chữa bệnh bằng thẻ căn cước công dân thay thế bảo hiểm y tế.
Tiết kiệm tiền in thẻ bảo hiểm y tế 24,7 tỷ đồng.
Trên 2 triệu thí sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp trực tuyến.
Giúp giảm giấy tờ, rút ngắn thời gian xét tuyển.
Đã xác định đề án 06 là đột phá của đột phá chiến lược, có gì là đột phá của chương trình chuyển đổi số quốc gia. Chúng ta triển khai thành công đề án 06 có nghĩa là những nền tảng cơ bản, những cái trụ cột cốt lõi của chính phủ số sẽ được triển khai thành công. Khi đánh giá về cái dữ liệu dân cư ấy, thì ngành công an, Bộ Công an và ngành công an.
Trong những năm qua thì đã quyết liệt chỉ đạo.
Và chúng ta đã thực hiện xây dựng thành công với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Các hệ thống thông tin riêng lẻ của các sở ngành.
Của các cái địa phương thì cũng sẽ được cập nhật thường xuyên theo cái thời gian thực.
Và cũng sẽ định hướng xây dựng các cái dịch vụ công của cái đô thị thông minh.
Lấy cái sự hài lòng của cá nhân.
Chức làm cái thước đo giá trị trong cái quá trình phát triển.
Vâng, thưa quý vị, tuy đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tuy nhiên, việc triển khai thực hiện đề án 06 vẫn còn một số hạn chế, khó khăn nhất định.
Như là việc xây dựng, hoàn thiện môi trường pháp lý còn chậm.
Năm 2023, tỷ lệ dịch vụ công trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Tại bộ ngành mới chỉ đạt 31,7%, trong khi chỉ tiêu giao là 40.
Nhiều thủ tục hành chính chưa được cắt giảm.
Nền tảng hạ tầng số của nhiều bộ ngành địa phương còn thiếu đồng bộ, đầu tư.
Chưa chú trọng bảo đảm an ninh an toàn thông tin và một số khó khăn khác.
Chính vì vậy, tại hội nghị trực tuyến toàn quốc đánh giá 2 năm triển khai đề án 06.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh.
Năm 2024 đối với 18 nhiệm vụ chung và 52 nhiệm vụ cụ thể.
Cần phải hoàn thành của đề án 06 sẽ khó hơn, phức tạp hơn.
Nhưng càng khó, càng phải quyết tâm, khó mấy cũng phải làm.
Theo đó, Thủ tướng đồng ý lựa chọn chủ đề của năm 2024 là hoàn thiện thể chế.
Hạ tầng, số hóa dữ liệu, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Đẩy mạnh triển khai đề án 06, phục vụ hiệu quả người dân và doanh nghiệp.
Các bộ ngành địa phương khẩn trương xây dựng lộ trình chi tiết.
Để hoàn thành 9 nhóm chỉ tiêu cơ bản về giải quyết thủ tục hành chính. Để nâng cao cái hiệu quả thực hiện cái dịch vụ công trực tuyến thì Văn phòng Chính.
thủ tướng cũng đề nghị tập trung vào phương án xây dựng
triển khai hạ tầng số hóa dữ liệu nâng cao chất lượng nâng cao chất lượng
Tổ chức bộ máy của Trung tâm Dữ liệu Quốc gia, đẩy mạnh việc cung cấp các tiện ích.
Cho người dân, quản lý xã hội trên ứng dụng VNEID, ngân hàng chính sách xã hội.
Phối hợp với Bộ Công an nghiên cứu xây dựng tài khoản an sinh xã hội.
Để mỗi người dân Việt Nam có tài khoản an sinh xã hội trên ứng dụng VNeID.
Từ thực tiễn triển khai đề án 06 trong 2 năm qua.
Việc hoàn thiện dữ liệu và hạ tầng công nghệ, hai yếu tố then chốt đã từng bước được hình thành.
Trong đó, Bộ Công an đã tiếp tục phát huy vai trò tiên phong, gương mẫu trong triển khai đề án 06.
Trên cơ sở đó, năm 2024, Bộ Công an tiếp tục phối hợp với các bộ, ngành, địa phương.
Đẩy mạnh nghiên cứu ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh điện tử.
Để phục vụ nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, phát triển kinh tế xã hội.
Cần tập trung chỉ đạo đẩy mạnh hơn nữa công tác số hóa các giấy tờ quan trọng.
Liên quan trực tiếp đến đời sống người dân, gắn với điều chỉnh các quy trình nghiệp vụ.
Để ứng dụng dữ liệu điện tử đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Chúng tôi kiến nghị là đẩy nhanh hơn nữa việc tạo lập dữ liệu, kết nối chia sẻ dữ liệu.
Vô cùng quan trọng.
Đề án 06 đã đi được nửa chặng đường, hướng tới những mục tiêu hoàn thành trong năm 2025.
Điều đó đồng nghĩa với việc năm 2024 sẽ là năm tăng tốc, bứt phá để về đích.
Mở ra nhiều cơ hội để thúc đẩy xây dựng chính phủ số, kinh tế số, xã hội số.
Trong thời gian tới.
Chuyển đổi số là xu thế tất yếu, là đòi hỏi khách quan và được xác định là nhiệm vụ.
Chính trị quan trọng của Đảng, Nhà nước, đồng thời là công việc mới, khó, nhạy cảm.
Việc triển khai đề án 06 trong năm 2024 sẽ tiếp tục là một hành trình nhiều gian nan.
Nhưng kết quả chắc chắn sẽ là những trái ngọt làm lợi cho người dân và doanh nghiệp.
Tất cả vì nhân dân phục vụ.
Từ thực tiễn triển khai trong 2 năm qua với những bài học kinh nghiệm là cơ sở.
để chúng ta tiếp tục phát triển
Tưởng rằng trong năm 2024, đề án 06 sẽ tiếp tục tạo sự chuyển biến mạnh mẽ.
Chinh phục những mục tiêu cao hơn và xa hơn.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây cũng xin được tạm dừng.
Kính chúc quý vị khán giả năm 2024 thật nhiều niềm vui, hạnh phúc.
Và hãy luôn cùng ủng hộ, đồng hành, theo dõi chương trình Đề án 06.
Vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp trên truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24/7.
Kính thưa quý vị, Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị chuyên đề nâng cao chất lượng xây dựng.
Nhân rộng mô hình điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trên địa bàn tp hcm.
Theo Công an tp Hcm, công tác xây dựng các mô hình điển hình tiên tiến.
Trong phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc đã góp phần giúp cho lực lượng chức năng phòng ngừa.
Phát hiện kịp thời, đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm.
Hiện nay tại tp Hcm có tổng số 41 loại mô hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong đó, công an thành phố đang trực tiếp duy trì 19 mô hình.
Có 8 mô hình điển hình như mô hình camera giám sát an ninh trật tự.
Đến nay đã lắp đặt hơn 30.000 mắt camera.
Mô hình tổ tự quản về an ninh trật tự khu vực chung cư.
Trung tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an tp Hcm nhấn mạnh tại hội nghị.
Công tác phối hợp giữa lực lượng công an với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Và các tổ chức thành viên được duy trì thường xuyên và ngày càng có sự gắn kết.
Thông qua các nội dung hoạt động của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã góp phần giữ vững tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Trên địa bàn thành phố trong thời gian qua.
Dịp này, Công an thành phố và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ký kết chương trình phối hợp đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong tình hình mới, giai đoạn năm 2023 đến năm 2033 trên địa bàn tp hcm.
Hơn 50 mũ bảo hiểm cùng hàng ngàn chai nước suối, khăn lạnh.
Đã được cảnh sát giao thông tp Hcm trao tặng cho bà con trên đường về quê nghỉ Tết Dương lịch.
Hàng năm vào các dịp lễ Tết, bà con về ở các tỉnh miền.
Tây trên tuyến quốc lộ 1 đã không còn lạ lẫm gì khi được các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Dừng xe tặng hoặc đổi mũ bảo hiểm mới, chất lượng an toàn.
Đồng thời tuyên truyền luật giao thông, phổ biến kỹ năng lái xe an toàn.
Bên cạnh đó, các đoàn viên thanh niên còn trao tặng nước suối, khăn lạnh giải nhiệt.
Và giúp tỉnh táo hơn khi lái xe.
Chiều ngày 29 tháng 12, đoàn thanh niên trạm cảnh sát giao thông Tân Túc.
Thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hcm đã đồng loạt ra quân.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho người dân về quê.
Dịp này, các chiến sĩ cũng đã dành 50 nón bảo hiểm và phát 1.000 tờ rơi tuyên truyền giao thông đến bà con.
Liên tục trong những năm qua, hoạt động này được các đơn vị thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố.
Duy trì đã tạo được hình ảnh đẹp, ấn tượng trong lòng người dân xa quê lên thành phố lao.